Liên quan đến vụ việc tàu cá bị mắc cạn tại Phú Yên, đến 12 giờ 30 phút hôm nay, lực lượng cứu hộ mới tìm thấy thi thể ngư dân Đinh Văn Đồng.
Sinh năm 1991, ở phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, người bị rơi xuống biển mất tích trong lúc xử lý tàu cá mắc cạn khi vào cửa biển Đà Diễn.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút ngày 28 tháng 10, ba tàu cá với 17 ngư dân đang trên đường vào cửa biển để về cảng Đông Tác thì bị mắc cạn.
Khi tàu PI 91568 TS của ông Lê Duy Việt đã vượt cạn thì ngư dân Đinh Văn Đồng buông neo giữ tàu nhưng không may bị dây neo cuốn vào chân rơi xuống cửa biển mất tích.
Hiện hai tàu cá còn lại bị phá nước, gãy láp mang số hiệu PI 91273 TS của ông Phan Văn Thi và PI 91008 TS của ông Đặng Cu Em đang được các lực lượng cứu hộ lai dắt vào bờ.
Doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu cũng đã điều hai tàu kéo công suất lớn.
Và 10 nhân công tham gia.